Và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này. Vào chiều qua, tại tỉnh Hà Tĩnh, hai người phụ nữ đi lấy rong biển đã không may bị trượt chân rơi xuống biển, một người mất tích. Đến sáng nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể. Được biết, hai người phụ nữ gặp nạn cùng trú tại thôn Hải Phong.
Xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh. Một người sau đó đã bơi được vào bờ, một người mất tích. Khu vực gặp nạn có vách đá trơn trượt, nước sâu sóng lớn, khiến công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Sau nhiều nỗ lực, đến khoảng 20 giờ tối qua, thi thể nạn nhân mất tích đã được tìm thấy và đưa về cảng Sơn Dương, bàn giao cho gia đình mai táng.
Hai đối tượng Lê Hoàng Dũng 35 tuổi và Nguyễn Ngọc Dân 28 tuổi vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Dân còn bị điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Nguyễn Hoàng Việt, 23 tuổi và Nguyễn Quốc Bảo, 31 tuổi bị lập hồ sơ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó Dũng bị bắt quả tang đang mang 100 g ma túy đá bán cho dân tại địa bàn phường Tân Phong.
Dân khai sau khi liên lạc mua ma túy của Dũng với giá 50 triệu đồng, Dũng thuê Bảo làm tài xế chở Dân đi thành phố Biên Hòa lấy ma túy và rủ thêm Việt đang ở gần nhà Dân đi cùng.
Việc Dân đi mua ma túy, Bảo và Việt không biết. Quá trình di chuyển từ Lâm Đồng xuống Biên Hòa, Dân có mang dụng cụ sử dụng ma túy và đã rủ Việt và Bảo cùng sử dụng.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng với số tiền hơn 300 triệu đồng.
Ba đối tượng Nguyễn Văn Huy, Hứa Duy Đồng và Đỗ Văn Tuyển vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố.
Do quen biết từ trước, từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 12 tháng 12, Đồng và.
Đã bàn bạc với nhau mua hai tài khoản đánh bạc trên trang web bóng88.com của Nguyễn Văn Huy.
Mỗi tài khoản bên trong có 1.000 điểm tương đương với 50 triệu đồng.
Đồng và Tuyển đã sử dụng điện thoại của Đồng để đăng nhập cá cược một số trận bóng đá của giải World Cup 2022 và đánh bạc với hình thức tài xỉu.
Tổng số tiền đánh bạc lên đến hơn 300 triệu đồng. Đội Cảnh sát Kinh tế Môi trường Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra.